Xin kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi những tin tức mới nhất trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Vừa rồi là những tin chính sẽ có trong chương trình, còn bây giờ là phần tin chi tiết.
Thưa quý vị, mới đây, Công an quận Tây Hồ, Hà Nội đã khởi tố vụ án tàng trữ trái phép chất ma túy.
Đối với Nguyễn Phú Chiến, sinh năm 1984, ở quận Tây Hồ.
Khám xét chỗ ở của Chiến, lực lượng chức năng phát hiện một người đang mang thai 8 tháng đang sử dụng ma túy.
Ngoài khởi tố vụ án tàng trữ trái phép chất ma túy với Nguyễn Phú Chiến, công an cũng khởi tố vụ án tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Đối với Mai Đức Thuận, sinh năm 1983, ở quận Tây Hồ và Nguyễn Trà My, sinh năm 1992, Lê Thị Khánh Hưng, sinh năm 1991, cùng ở quận Ba Đình, Hà Nội.
Trước đó vào khoảng 10 h 30 phút ngày 14 tháng 5, tại khu vực ngõ 6.
Phố Tứ Liên, phường Tứ Liên, quận Tây Hồ, công an bắt quả tang Nguyễn Phú Chiến cùng chiếc xe máy có nhiều loại ma túy.
Ngay sau đó, Công an quận Tây Hồ thi hành lệnh khám xét khẩn cấp chỗ ở của Chiến ở ngõ 64 đường Tứ Liên.
Tại đây, công an tiếp tục phát hiện và bắt giữ ba đối tượng gồm một nam và hai nữ là Mai Đức Thuận, Nguyễn Trà My cùng Lê Thị Khánh Hưng đang sử dụng ma túy.
Trong đó có một người mang thai 8 tháng.
Quá trình khám xét, công an thu giữ nhiều loại ma túy, cân điện tử và dụng cụ sử dụng ma túy.
Các đối tượng trên khai nhận đã mua ma túy để tổ chức sử dụng tại nhà của Chiến.
Công an phát hiện, thu giữ và đã giám định tổng số ma túy trong vụ án trên gồm 3.215 viên ma túy tổng hợp.
Gram heroin, 38,863 gam ma túy đá, 67,522 gam ma túy ke, 54,411 gam MDMA, 4 gói nước vui.
Và hai cái cóng.
Liên quan đến vụ việc dàn xe sang rước dâu dừng giữa đường chụp ảnh gây xôn xao dư luận.
Trưa 19 tháng 5, Thượng tá Trần Anh Ngọc, trưởng công an huyện Gia Lộc, Hải Dương cho biết.
Nhận lệnh của Đại tá Bùi Quang Bình, Giám đốc Công an tỉnh Hải Dương, đơn vị vẫn đang tiếp tục điều tra về vụ án.
Theo đó, cơ quan điều tra đã ra quyết định khởi tố và bắt bị can để tạm giam đối với Phạm Đức Hải.
Sinh năm 1996, chú huyện Gia Lộc, Vương Đình Trường, sinh năm 2000.
chú huyện Tân Kỳ, tỉnh Nghệ An, tội gây rối trật tự công cộng.
Theo quy định tại khoản 2, điều 318 Bộ luật hình sự.
Khởi tố bị can đối với Nguyễn Văn Nam, sinh năm 1999, trú tại huyện Gia Lộc.
Và Phạm Ngọc Phong, sinh năm 1999, trú tại phường Thanh Bình, thành phố Hải Dương.
Tội gây dối trật tự công cộng theo quy định tại khoản 1 điều 318 Bộ luật hình sự.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Gia Lộc xác định Phạm Đức Hải, còn gọi là Hải Idol.
Sử dụng nhiều tài khoản để bán hàng quần áo online trên Facebook, TikTok.
Tranh thủ đám cưới của Nguyễn Văn Năm là nhân viên cũ của Hải.
Hải đã triển khai ý tưởng như trang trí 4 chiếc xe sang rước dâu.
Và sản xuất các video có liên quan để đăng tải trên tài khoản của mình.
Trên các nền tảng mạng xã hội.
Việc này nhằm đánh bóng tên tuổi, tăng lượng người theo dõi và tương tác trên các kênh bán hàng.
Khoảng 15 giờ ngày 21 tháng 4, Phạm Đức Hải cùng nhiều người khác.
Dàn xe sang đỗ giữa đường tại km 1.
Đường trục Bắc Nam thuộc địa phận xã Toàn Thắng, huyện Gia Lộc để chụp ảnh.
Khi di chuyển trên đường, Trường phát livestream để câu like, câu view tăng tương tác.
Thời điểm Trường phát livestream trên Facebook Hải Idol vượt khó.
Thu hút hàng trăm nghìn lượt xem và tương tác.
Đến tối cùng ngày, khi Hải về xem lại livestream đã phát.
Thì thấy có nhiều bình luận trái chiều, tiêu cực, lên án hành vi đó nên tự gỡ bỏ.
Theo lãnh đạo công an huyện Gia Lộc, hành vi của Hải và các đối tượng.
Vi phạm nghiêm trọng quy định về an toàn giao thông.
Gây ủn tắc trên đoạn đường từ quốc lộ 38 đi vào đường trục Bắc Nam.
Việc này tiềm ẩn nguy cơ gây tai nạn giao thông khi cố ý vi phạm quy định pháp luật.
Coi thường tính mạng, sức khỏe của bản thân và những người tham gia giao thông.
Gây bức xúc trong quần chúng nhân dân.
Cơ quan công an đã khám xét nhà Hải và thu giữ một số máy tính, điện thoại, sổ sách.
Có liên quan để phục vụ công tác điều tra mở rộng.
Liên quan đến sự việc một nam sinh dùng dao Thái Lan tấn công bạn học trúng vào vùng lưng trái.
tổn thương cơ thể là năm mươi sáu
Ngày 17 tháng 5, Tòa án Nhân dân tỉnh Phú Yên đã mở phiên tòa sơ thẩm.
Xét xử bị cáo Nguyễn Văn Đạt, sinh ngày 30 tháng 1 năm 2008.
Trú tại Quảng Mỹ, Hòa Mỹ Tây, Tây Hòa, Phú Yên, 2 năm 6 tháng tù.
Đồng thời bị cáo phải bồi thường cho bị hại 80 triệu đồng.
Theo hồ sơ vụ án, Đạt và Vũ Trí Bề sinh ngày 7 tháng 4 năm 2008.
Là bạn học cùng lớp 10A3, trường Trung học phổ thông Phạm Văn Đồng ở Thạch Bàn, Phú Yên.
Trong quá trình học tập, Đạt bị cháu B nhiều lần bắt nạt, đùa giỡn quá mức.
Nên nảy sinh ý định trả thù lại B.
Chiều 31 tháng 10 năm 2023, Đạt mang dao Thái Lan giấu tại cửa sổ nhà vệ sinh nam của trường.
Khoảng 6 giờ 30 ngày 1 tháng 1 năm 2023, khi đến trường học.
Đạt đi vào nhà vệ sinh lấy con dao dắt vào lưng quần.
Rồi đến hành lang trước cửa lớp 10A3 nói chuyện với cháu B.
Thấy Đạt mặc đồ không bỏ áo vào quần theo quy định, cháu B hỏi.
Sao hôm nay mày mặc đồ kỳ vậy?
Đạt nói, tao nghỉ học rồi nên mặc gì cũng được.
B đi vào lớp, bị Đạt rút con dao tấn công gây trọng thương.
B được đưa đi cấp cứu điều trị kịp thời nên không nguy hiểm đến tính mạng.
nhưng bị tổn thương cơ thể 56.
Trong quá trình điều tra cũng như tại phiên tòa, bị cáo thành khẩn khai báo, ăn năn hối cải.
Gia đình đã bồi thường cho bị hại 30 triệu đồng.
Căn cứ hồ sơ vụ án, các tình tiết tăng nặng, giảm nhẹ.
Và kết quả xét hỏi tại phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt Nguyễn Văn Đạt 2 năm 6 tháng tù.
Thưa quý vị, mới đây, sự việc nam sinh lớp 9 trường Trung học cơ sở Tự Nhiên, Thường Tín, Hà Nội.
Bị hai bạn cùng lớp làm bỏng rộng ở vùng lưng vì chơi trò giác hơi bằng khí ga bật lửa.
Đã khiến nhiều người không khỏi xót xa.
Được biết, nam học sinh này bị tổn thương vùng lưng vào ngày 17 tháng 5.
Nhưng đã giấu bố mẹ cho đến khi được phụ huynh khác kể chuyện.
Gia đình nam sinh mới tá hỏa đưa con đi viện.
Thông tin được phản ánh từ phụ huynh học sinh NDM lớp 9C.
Trường Trung học cơ sở Tự Nhiên, huyện Thường Tín, Hà Nội.
Theo đó, vào ngày 17 tháng 5, trong giờ ra chơi.
M bị hai bạn cùng lớp là H và T cầm bình có khí ga úp vào lưng.
Và bật lửa để giác hơi.
Kết quả, M bị bỏng rộng ở vùng lưng dưới.
Phía gia đình cho biết đây là lần thứ hai M bị T bắt nạt học đường.
Cuối năm 2023, M từng bị bạn tác động vật lý dẫn đến gãy mũi.
Liên quan đến sự việc này, ông Nguyễn Như Ý, trưởng phòng giáo dục và đào tạo.
Huyện Thường Tín nói đã nhận báo cáo sơ bộ từ nhà trường, xác nhận có vụ việc.
Nhà trường đã phối hợp cùng công an xã triệu tập các bên liên quan.
Tìm hiểu, xác minh vụ việc ngay trong tối 17 tháng 5.
Thông tin ban đầu, các học sinh nghịch dại chứ không phải bắt nạt học đường.
Trưởng phòng Giáo dục và Đào tạo huyện Thường Tín cho biết, báo cáo sơ bộ từ nhà trường.
Ba học sinh này chơi với nhau, không có mâu thuẫn gì.
Việc em M bị bỏng lưng là trò nghịch dại của bạn.
Gia đình hai em học sinh làm bạn bị bỏng cũng đã xin lỗi.
Bồi thường và thăm hỏi em M tại viện.
M đang điều trị nội trú, sức khỏe ổn định.
Vụ việc đang được tiếp tục xác minh làm rõ.
Thưa quý vị, sự cố vỡ kính xảy ra tại quán cà phê The Coffee House.
Đã để lại tổn thương quá lớn đối với nữ bác sĩ HML và gia đình.
Sau một thời gian dài điều trị tại Bệnh viện Đại học Y Hà Nội.
Sức khỏe của nữ bác sĩ đã có tiến triển.
Theo thông tin mới nhất, nữ bác sĩ HML có thể ra viện trong từ 5 đến 7 ngày tới.
Chuyển tuyến tập phục hồi chức năng.
Liên quan tới bác sĩ HML, nạn nhân trong vụ tấm kính rơi tại quán The Coffee House.
Bác sĩ Trần Quang Trung, ngoại khoa thần kinh và cột sống, Bệnh viện Đại học Y Hà Nội.
Cho hay sức khỏe của nữ bác sĩ diễn biến tốt, tình trạng phổi ổn định hơn.
Cô cũng đang tập ngồi.
Do bác sĩ L có nhiều tổn thương nặng nên thời gian phục hồi sẽ rất dài.
Cô phải đối mặt với nhiều khó khăn trong việc phục hồi hoàn toàn.
Đặc biệt là khả năng đi lại và sinh hoạt cá nhân.
Dự kiến 5 đến 7 ngày tới, bệnh nhân có thể xuất viện, chuyển sang tập vật lý trị liệu.
Theo đại diện Bệnh viện K Hà Nội, nơi bác sĩ L làm việc.
Trong thời gian qua, Công đoàn Bệnh viện K đã vận động quyên góp.
Đồng thời thường xuyên động viên, thăm hỏi để nữ bác sĩ yên tâm điều trị.
Hiện mẹ của bác sĩ L điều trị ung thư hạch tại bệnh viện K.
Các đồng nghiệp hỗ trợ chăm sóc mẹ cô, giúp gia đình yên tâm tập trung chăm sóc, điều trị cho nữ bác sĩ.
thưa quý vị
Thưa quý vị.
Sự việc nhóm thanh niên đã hành hung một học sinh lớp 9 ở Hà Nam.
Lan truyền trên mạng xã hội gần đây đã khiến dư luận bức xúc.
Sau khi nhận thông tin, cơ quan công an ngay lập tức đã tiếp nhận, điều tra và chỉ ra nguyên nhân sự việc.
Tối 18 tháng 5, Trung tá Phạm Văn Hoàn, trưởng công an phường Lam Hạ, thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam.
Cho biết sau khi tiếp nhận được thông tin vụ nam sinh lớp 9 bị một nhóm tấn công hội đồng.
Đơn vị đã triệu tập nhóm người này xác minh, làm rõ.
Đồng thời công an mời nhà trường đến để phối hợp làm việc.
Theo lãnh đạo công an phường, sự việc xảy ra từ mâu thuẫn nhỏ dẫn đến việc nhóm bạn học lớp 6, lớp 7.
Của trường Trung học cơ sở Lam Hạ, thành phố Phủ Lý đã tấn công hội đồng em NVA, cũng là học sinh lớp 9 của trường.
Hiện cơ quan công an đã lập hồ sơ, thu thập thông tin, xử lý nghiêm theo quy định pháp luật.
Để nhằm giáo dục, răn đe, ngăn chặn, không để bạo lực học đường xảy ra.
Trước đó trên mạng xã hội xuất hiện một clip dài 9 phút ghi lại cảnh một nam sinh bị nhiều bạn nam khác tấn công.
Theo nội dung trong clip, nam sinh NVA bị nhóm thanh niên dồn vào sát lan can bên hồ nước.
Rồi hành hung liên tiếp vào người, vào đầu.
Phía nam sinh tỏ ra sợ hãi, quỳ dưới đất, dùng hai tay ôm đầu chịu trận.
Đến hôm 17 tháng 5, VA vẫn bị nôn, sức khỏe chưa hồi phục.
Trên cơ thể như vùng mặt, mũi bị thâm tím.
Gia đình đã đưa nạn nhân đi khám ở bệnh viện đa khoa tỉnh.
Kết quả VA bị chấn thương nhiều nơi và chẩn đoán phụ theo dõi chấn thương sọ não.
Tối 18 tháng 5, lãnh đạo Ủy ban Nhân dân xã Xuân Hội, huyện Nghi Xuân, Hà Tĩnh.
Cho biết trên địa bàn xã vừa xảy ra vụ hai học sinh mất tích khi tắm biển.
Được biết, chính quyền địa phương cùng người dân đang tổ chức tìm kiếm song chưa có kết quả.
Theo đó, khoảng 16 h 30 phút cùng ngày, nhóm 5 học sinh lớp 9, trường trung học cơ sở Đan Trường Hội.
Rủ nhau ra vùng biển trên địa bàn tắm mát.
Trong lúc xuống tắm, em PTL và VTT cùng sinh năm 2009.
Xã Xuân Hội bị sóng biển cuốn ra xa rồi chìm dần.
Các em tắm cùng vội lên bờ, hô hoán người ứng cứu.
Ngay sau khi sự việc xảy ra, gia đình và người dân địa phương đã nỗ lực tìm kiếm.
Đến 18 giờ 30 phút, lực lượng chức năng đã điều động lực lượng và phương tiện để tiếp tục tìm kiếm hai em.
Đến tối cùng ngày, lực lượng chức năng vẫn chưa tìm thấy nạn nhân.
Địa phương và các lực lượng chức năng đang tiếp tục triển khai các phương án tìm kiếm.
Tuy nhiên do điều kiện thời tiết sóng to, gió lớn nên gặp nhiều khó khăn.
Tối 18 tháng 5, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Thủ Đức, tp Hồ Chí Minh cho biết đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Nguyễn Khoa Minh về tội cưỡng đoạt tài sản.
Trước đó, trong quá trình thực hiện nhiệm vụ, khi đến giao lộ đường số 7, đường số 8, phường An Lợi Đông, thành phố Thủ Đức.
Tổ tuần tra kiểm soát đảm bảo an ninh trật tự của công an thành phố Thủ Đức phát hiện đám đông tụ tập nên tiến hành kiểm tra.
Tổ tuần tra nhận thấy Nguyễn Khoa Minh, sinh năm 2005, thường trú phường 10, quận 8.
Và TVK sinh năm 2007, thường trú phường 11, quận 5, có dấu hiệu nghi vấn.
Nên đưa đối tượng cùng một số người có liên quan về trụ sở làm việc.
Tại cơ quan công an, Nguyễn Khoa Minh khai nhận đã rủ TVK đến khu đô thị Sa La, phường An Lợi Đông, thành phố Thủ Đức.
Giả làm cảnh sát hình sự để chặn các xe không có gương chiếu hậu, người điều khiển xe không đội nón bảo hiểm.
Khi đi, Minh mặc áo có in logo Công an Nhân dân và mang theo còng số 8.
Nhằm mục đích gây lầm tưởng Minh là cán bộ công an.
Trước khi bị tổ tuần tra của công an tp Thủ Đức phát hiện.
Minh và TVK đã thực hiện việc giả làm cảnh sát hình sự và chặn ba xe.
Ngoài Nguyễn Khoa Minh bị khởi tố bị can, bắt tạm giam để điều tra về tội cưỡng đoạt tài sản.
Đối với hành vi của TVK, cơ quan công an tiếp tục củng cố chứng cứ.
Xác minh thêm một số nội dung để xử lý nghiêm theo quy định của pháp.
Thưa quý vị, liên quan đến vụ việc một người đàn ông sát hại vợ hờ trong rừng rồi bỏ trốn.
Công an tỉnh Quảng Bình ra quyết định truy nã đặc biệt đối tượng này.
Vào khoảng 15 h ngày 6 tháng 5, chị HTM, chú bản Chút Mút, xã Lâm Thủy, huyện Lệ Thủy.
Cùng Trần Văn Thông sinh năm 1968, nguyên quán xã Trường Sơn, huyện Quảng Ninh.
Vào khu vực rừng gần nhà chị M.
Sau đó không lâu, ông Thông gọi điện cho người thân ở xã Trường Sơn.
Báo mình vừa sát hại chị M rồi tắt máy.
Khi mọi người tìm kiếm.
Phát hiện chị M tử vong cách nhà khoảng 900 mét.
Nhận tin báo, lực lượng chức năng triển khai truy tìm nghi phạm.
Theo lãnh đạo Ủy ban nhân dân xã Lâm Thủy.
Ông Thông có mối quan hệ tình cảm với chị M thời gian dài.
Nhưng không đăng ký kết hôn.
Trước đây, chị M có một đời chồng và hai đứa con riêng.
Sau đó có với ông Thông một đứa con.
Hiện hai người này đang sinh sống trong mảnh đất bố mẹ chị M cho.
Đang trong quá trình làm nhà.
Nguyên nhân ban đầu có thể do ghen tuông.
Dẫn đến việc ông Thông ra tay sát hại người vợ hờ.
Sau đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Bình.
Cũng ra quyết định khởi tố bị can.
Đối với Trần Văn Thông.
Để điều tra về hành vi giết người.
Cơ quan công an thông báo.
Bất kỳ người nào cũng có quyền bắt và giải ngay bị can Trần Văn Thông.
Đến cơ quan công an, viện kiểm sát.
Hoặc ủy ban nhân dân nơi gần nhất.
Hoặc thông báo ngay cho văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Bình.
Cũng liên quan đến đối tượng vi phạm pháp luật bị truy nã.
Ngày 18 tháng 5, thông tin từ Công an tỉnh Đồng Nai.
Cơ quan an ninh điều tra đã bắt giữ được Lê Hồng Bích, 59.
Tuổi, ngụ xã Gia Kiệm, huyện Thống Nhất, Đồng Nai.
Tại cửa khẩu sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất, tp hcm.
Bích đang trốn lệnh truy nã về tội tổ chức cho người khác trốn đi nước ngoài.
Trước đó, Bích đã tổ chức cho nhiều người xuất cảnh trái phép ra khỏi Việt Nam.
Đến năm 1997, Bích đã xuất cảnh trốn sang Mỹ với tên Bùi Văn Bích.
Sau đó đổi tên thành Danny Bùi và nhập quốc tịch Mỹ vào năm 2001.
Tại Houston, Texas.
Ngày 20 tháng 12 năm 1997.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Đồng Nai ra quyết định truy nã đối với Lê Hồng Bích.
Về tội tổ chức cho người khác trốn đi nước ngoài.
Đến ngày 17 tháng 4, cơ quan an ninh điều tra nhận được thông tin.
Bích nhập cảnh vào Việt Nam qua cửa khẩu sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất.
Với tên Danny Bùi.
Nên đã nhanh chóng triển khai các biện pháp nghiệp vụ để xác minh bắt giữ.
Ngày 15 tháng 5, khi Bích đang làm thủ tục xuất cảnh trở lại Mỹ.
Tại cửa khẩu sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất.
Thì bị lực lượng công an Đồng Nai phối hợp với lực lượng công an cửa khẩu sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất bắt giữ.
Chiều 17 tháng 5, đoàn công tác công an tỉnh do Đại tá Trần Ngọc Tuấn.
Phó Giám đốc Công an tỉnh Nghệ An làm trưởng đoàn.
Đã đến thăm hỏi động viên Trung tá Hoàng Quang Vinh.
Đội cảnh sát giao thông trật tự công an huyện Nghi Lộc.
Bị thương trong quá trình làm nhiệm vụ.
Lãnh đạo công an tỉnh động viên Trung tá Hoàng Quang Vinh an tâm điều trị.
Nhanh chóng hồi phục sức khỏe để tiếp tục công tác.
Thay mặt Đảng ủy, Ban Giám đốc Công an tỉnh Nghệ An, Đại tá Trần Ngọc Tuấn.
Phó Giám đốc Công an tỉnh Nghệ An đã đến thăm hỏi, động viên và tặng quà Trung tá Hoàng Quang Vinh.
Đội cảnh sát giao thông trật tự công an huyện Nghi Lộc.
Bị thương trong quá trình làm nhiệm vụ.
Đang điều trị tại Bệnh viện Chấn thương Chỉnh hình Nghệ An.
Đại tá Trần Ngọc Tuấn ghi nhận, biểu dương tinh thần trách nhiệm của Trung tá Hoàng Quang Vinh.
Trong quá trình làm nhiệm vụ.
Đồng thời chỉ đạo công an huyện Nghi Lộc tiến hành điều tra.
Xử lý nghiêm đối tượng vi phạm theo quy định pháp luật.
Và yêu cầu các phòng chức năng xem xét giải quyết các chế độ.
Tạo mọi điều kiện để Trung tá Hoàng Quang Vinh yên tâm điều trị.
Trước đó khoảng 21 h ngày 15 tháng 5.
Tổ công tác đội cảnh sát giao thông công an huyện Nghi Lộc.
Làm nhiệm vụ trên tuyến quốc lộ 48E, đoạn qua địa bàn xã Nghi Thạch, huyện Nghi Lộc.
Thì phát hiện một nam thanh niên điều khiển xe mô tô không đội mũ bảo hiểm.
Có dấu hiệu sử dụng bia rượu nên đã ra hiệu lệnh dừng xe để kiểm tra.
Tuy nhiên, nam thanh niên không chấp hành hiệu lệnh, lao thẳng xe vào tổ công tác.
Khiến Trung tá Hoàng Quang Vinh, cán bộ đội cảnh sát giao thông trật tự công an huyện Nghi Lộc bị gãy chân.
Sau khi xảy ra sự việc, tổ công tác đã nhanh chóng đưa Trung tá Hoàng Quang Vinh đi cấp cứu.
Đồng thời tiến hành khống chế thành công đối tượng đưa về trụ sở công an huyện.
Để phục vụ điều tra làm rõ.
Làm việc với cơ quan công an, đối tượng khai tên là Lê Thanh Hoàng.
Sinh năm 1996, trú tại xã Nghi Thịnh, huyện Nghi Lộc.
Trước khi điều khiển xe lao thẳng vào tổ công tác, Hoàng đã sử dụng rượu bia.
Hiện công an huyện Nghi Lộc đang tạm giữ đối tượng để điều tra, làm rõ về hành vi chống người thi hành công vụ.
Ngày 18 tháng 5, Công an tỉnh Tiền Giang đã tạm giữ hình sự đối với Bùi Ngọc Tú.
Sinh năm 1989, ngụ tỉnh Tiền Giang.
Và Hồ Thị Đem, sinh năm 1980, ngụ tỉnh Bến Tre.
Cùng bốn người khác để điều tra về hành vi tàng trữ, mua bán trái phép chất ma túy.
Tú mua ma túy từ tỉnh Bến Tre mang về Tiền Giang.
và đưa cho đàn em bán cho những người nghiện.
Theo Công an tỉnh Tiền Giang, qua công tác điều tra, chiều ngày 16 tháng 5.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy tiến hành chặn dừng ô tô do Hoàng Phi Long.
sinh năm 1992, ngụ thành phố Mỹ Tho đang điều khiển.
Chở Tú lưu thông theo hướng từ cầu Rạch Miễu vào trung tâm thành phố Mỹ Tho.
Trên ô tô, lực lượng làm nhiệm vụ thu giữ 3 gói ni lông chứa tinh thể rắn là ma túy.
Khám xét nơi ở của Tú tại Tiền Giang, cơ quan công an thu giữ thêm 3 gói ni lông.
Và đoạn ống nhựa chứa ma túy.
Đá, 6 dao tự chế, sủi cui, 4 viên đạn và nhiều dụng cụ để phân chia ma túy.
Tại nơi ở của Tú, lực lượng làm nhiệm vụ còn phát hiện ba đối tượng dương tính với ma túy.
Các đối tượng khai là người phụ giúp Tú mua dừa và kiêm thêm nhiệm vụ giao ma túy.
Đổi lại, Tú cho các đối tượng sử dụng ma túy miễn phí.
Tú khai mua ma túy của Đem tại tỉnh Bến Tre.
Công an tỉnh Tiền Giang phối hợp với Công an tỉnh Bến Tre.
Khám xét nơi ở của Đem tại huyện Châu Thành.
Thu giữ 68 gói ni lông, ống nhựa chứa ma túy đá và nhiều vật dụng có liên quan.
Thời điểm kiểm tra, tại nơi ở của Đem còn phát hiện một đối tượng dương tính với ma túy.
Đối tượng khai nhận vừa mua ma túy của Đem để sử dụng.
Công an tỉnh Tiền Giang đang mở rộng điều tra.
Làm rõ hành vi của các đối tượng có liên quan đến đường dây mua bán ma túy do Đem và Tú cầm đầu.
Nối tiếp chương trình sẽ là những tin tức mà chúng tôi vừa cập nhật.
Xin mời quý vị cùng theo dõi.
Ngày 19 tháng 5.
Công an tỉnh Gia Lai tạm giữ Lương Văn Hình.
Sinh năm 1982.
Trú tại làng Díp, xã Ia Kreng, huyện Chư Pa.
Về hành vi tàng trữ, buôn bán động vật hoang dã, nguy cấp, quý hiếm.
Trước đó vào lúc 11 h 30 phút ngày 15 tháng 5.
Lực lượng của Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm.
Về tham nhũng kinh tế, buôn lậu và môi trường.
Công an tỉnh Gia Lai phát hiện và bắt quả tang tại nhà của Lương Văn Hình.
Có 7 cá thể kỳ đà nghi là kỳ đà vân, tổng trọng lượng 16 kg.
Hiện vụ việc đang tiếp tục.
Được điều tra, xử lý theo quy định của pháp luật.
Kỳ đà vân có tên khoa học là Varanus nebulosus.
Và thuộc danh mục động vật rừng nguy cấp, quý hiếm.
từ ngày mười năm đến ngày mười bảy tháng năm năm hai nghìn hai mươi bốn
Tòa nhân dân huyện Bắc Bình, Bình Thuận.
Đã mở phiên tòa xét xử vụ án Nguyễn Thị Hoa.
Cùng đồng phạm về tội xâm phạm chỗ ở của người khác.
Theo quy định tại điểm C, điểm D, khoản 2 điều 158 Bộ luật hình sự.
Theo đó, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Nguyễn Thị Hoa.
38 tuổi. Hai.
Năm tù, Nguyễn Ngọc Mến, 40 tuổi.
Và Trần Quốc Sơn, 29 tuổi, cùng 1 năm 8 tháng tù.
Và bị cáo Nguyễn Thị Thùy Trang, 34 tuổi, 12.
Tháng tù cho hưởng án treo, thử thách 24 tháng.
Theo cáo trạng, từ cuối tháng 12 năm 2022.
Đến ngày 14 tháng 8 năm 2023.
Hoa, Mến, Sơn và Trang đều biết rõ căn nhà số 5.
Thuộc tổ tự quản số 02, xã Phan Lâm, Bắc Bình.
Là chỗ ở của vợ chồng ông Mang Lăng.

Cùng hai con nhỏ đang ở sinh sống là hợp pháp.
Tuy nhiên, các bị cáo Hoa, Mến, Sơn, Trang.
Cho rằng vợ chồng ông Lăng thiếu nợ.
Nên đã nhiều lần tự ý khóa cửa cổng, cửa nhà.
Dọn đồ đạc để trong nhà bỏ ra ngoài.
Đuổi họ ra khỏi nhà và treo bảng bán căn nhà nói trên.
Nhà bị chiếm, không còn chỗ ở.
Gia đình ông Lăng phải đi ở nhờ.
Nhưng không dám tố cáo vì sợ trả thù.
Đến ngày 14 tháng 8 năm 2023.
Vợ chồng ông Mang Lăng được mọi người khuyên.
nên gửi đơn tổ cáo về nhà của ông lăng
Đến cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bắc Bình.
Để được giải quyết theo quy định của pháp luật.
Theo tòa, vụ việc bị cáo Nguyễn Thị Hoa.
Cùng đồng bọn xâm phạm cư gia bất hợp pháp.
Của gia đình ông Mang Lăng.
Đã làm tư tưởng của bà con nhân dân địa phương lo lắng.
Gây dư luận xấu, phức tạp đến tình hình an ninh trật tự.
Tại địa phương nên cần có bản án nghiêm khắc.
Để biết tôn trọng quyền bất khả xâm phạm.
Về chỗ ở của người khác.
Lãnh đạo xã Phú Cường, thành phố Hưng Yên xác nhận.
Trưa 18 tháng 5.
Tại khu vực ao đình Bồng Châu, thôn Tân Mỹ 2.
Đã xảy ra vụ đuối nước.
Khiến hai trẻ em tử vong.
Hai trẻ em tử vong được xác định là.
Em PBM sinh năm 2013.
Là học sinh lớp 5 trường tiểu học.
Và Trung học cơ sở Hùng Cường, thành phố Hưng Yên.
Và em DTG.
Sinh năm 2014.
Là học sinh lớp 4 trường tiểu học.
Và Trung học cơ sở Phú Cường.
Khi phát hiện sự việc, người dân địa phương đã khẩn trương.
Đưa hai cháu lên bờ, tiến hành cấp cứu.
Tuy nhiên, hai cháu đã không qua khỏi.
Gia đình đã đưa các cháu về nhà.
Để làm thủ tục mai táng theo phong tục địa phương.
Lãnh đạo địa phương cho biết.
Ao Đình Bồng Châu được cắm biển.
Cảnh báo cấm tắm, cấm bơi.
Từ năm 2020.
Tuy nhiên các cháu nhỏ vẫn rủ nhau ra tắm.
Không có sự trông coi của người lớn.
Dẫn đến sự việc đáng tiếc xảy ra.
Nhân dịp kỷ niệm 134 năm.
Ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Và 55 năm thực hiện di chúc Bác Hồ kính yêu.
Trong khuôn khổ lễ hội sen Đồng Tháp.
Lần thứ hai năm 2000.
Sáng 19 tháng 5.
Hội Liên hiệp Phụ nữ tỉnh Đồng Tháp.
Phối hợp với các đơn vị liên quan tổ chức.
Cho 5.500 phụ nữ Đồng Tháp.
Tham gia hoạt động diễu hành.
Với áo dài dạng người sắc sen.
Sau khi xuất phát tại khu di tích Nguyễn Sinh Sắc.
Thân sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Tại phường 4 thành phố Cao Lãnh.
Hình ảnh các đại biểu nữ.
Được chia thành từng cụm.
Đi dọc một số tuyến đường phường 4, phường 2.
Của thành phố Cao Lãnh.
Trở nên đẹp rạng ngời với chiếc áo dài Việt Nam.
Suốt chặng đường đi.
Ai nấy cũng tươi vui, bày tỏ sự thích thú.
Khi lần đầu tiên được tham gia sự kiện lớn của tỉnh.
Quá trình di chuyển.
Nhiều chị em phụ nữ còn dừng lại chụp ảnh.
Quay những đoạn clip ngắn.
Để lưu niệm từng khoảnh khắc duyên dáng.
Bên tà áo dài thướt tha.
Theo Giám đốc Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh Đồng Tháp.
Huỳnh Thị Hoài Thu.
Đây là hoạt động ý nghĩa đặc biệt.
Con số
Gắn với sự kiện 55 năm thực hiện di chúc Bác Hồ.
Sự kiện là dịp để các tầng lớp phụ nữ.
Đất Sen Hồng.
Phát huy giá trị truyền thống chiếc áo dài Việt Nam.
Thông qua hoạt động diễu hành.
Áo dài dạng người sắc sen.
Hoạt động diễu hành áo dài dạng người sắc sen.
Còn nhằm góp phần cùng với tỉnh.
Hướng tới mục tiêu phát triển và quảng bá du lịch.
Tiềm năng hình ảnh con người Đồng Tháp.
Công an huyện Chư Pa, tỉnh Gia Lai.
Đang làm rõ vụ tai nạn giao thông liên hoàn.
Trên quốc lộ 14.
Đoạn qua địa bàn xã Nghĩa Hưng, huyện Chư Păh.
Khiến hai người tử vong tại chỗ.
Hai người bị thương.
Vào khoảng 13 h 30 phút ngày 18 tháng 5.
Anh Nguyễn Đức Hiếu, 22 tuổi.
Chú thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Điều khiển xe máy.
Chở theo chị Vòng Thị Thùy Hương.
Tuổi, chú thành phố Con Tum.
Tỉnh Con Tum.
Lưu thông trên quốc lộ 14.
Theo hướng tỉnh Con Tum đi tỉnh Gia Lai.
Khi đến đoạn đường qua xã Nghĩa Hưng.
Huyện Chư Pa, tỉnh Gia Lai.
Xe máy này tông vào phía sau chiếc xe taxi.
Do tài xế Lê Đức Hùng.
Tuổi, chú thành phố Pleiku.
Tỉnh Gia Lai điều khiển.
Lưu thông cùng chiều phía trước.
Sau đó xe máy do anh Hiếu điều khiển.
Ngã sang phần đường bên trái.
Bị xe khách do tài xế Trương Tấn Nhã.
chú tỉnh Bình Định điều khiển.
Lưu thông hướng ngược lại tông trúng.
Sau đó, xe khách đánh lái sang trái.
Để tránh thì tiếp tục tông vào.
Một xe máy có người đang chạy cùng chiều phía trước.
Vụ tai nạn khiến anh Nguyễn Đức Hát.
Và chị Vòng Thị.
Thùy Hát tử vong tại chỗ.
Hai người bị thương.
Ngày 18 tháng 5.
Công an huyện Cái Bè, Tiền Giang cho biết.
Đã tống đạt quyết định khởi tố bị can.
Và thi hành lệnh bắt tạm giam.
Lê Nguyễn Quốc Thái, 17 tuổi.
ngụ huyện Cái Bè để điều tra.
Có liên quan đến hành vi hành hung người đi đường.
Ném đá vào xe khách trên cao tốc.
Cụ thể vào khoảng 19 h ngày 8 tháng 1.
Sau khi uống rượu.
Lê Nguyễn Quốc Thái cùng 6 đối tượng khác.
Lên đường cao tốc Trung Lương Mỹ Thuận.
Đoạn thuộc xã Hậu Thành.
Huyện Cái Bè, Tiền Giang.
Nhặt đá ven đường ném vào một xe khách.
Làm bể kính chắn gió.
và làm một nữ hành khách trên xe bị thương vùng đầu.
Gây thương tích 5%.
Làm tài sản thiệt hại hơn 45 triệu đồng.
Vào thời điểm đó.
Nhóm của Thái còn ném vỡ kính nhiều ô tô khác.
Tại cơ quan công an.
Thái khai nhận hành vi phạm tội này.
Là để đùa vui.
Ngày 2 tháng 4, Công an huyện Cái Bè.
Cũng đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Ra lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú.
Đối với Lê Nguyễn Quốc Thái.
Trương Bảo Liêm và Lê Hoàng Nghiêm.
Cùng về hành vi cố ý làm hư hỏng tài sản.
Riêng 4 đối tượng còn lại.
Do thời điểm phạm tội.
Đều dưới 16 tuổi, chưa đủ tuổi.
Chịu trách nhiệm hình sự nên cơ quan công an.
Không khởi tố. Điều đáng nói.
Là trong quá trình tại ngoại.
Thì nhóm Lê Nguyễn Quốc Thái tiếp tục tái phạm.
Ngày 28 tháng 4, nhóm của Thái.
Chặn xe máy của anh Trần Văn Hảo.
37 tuổi, chở anh Nguyễn Văn Đông.
Tuổi, cùng ngụ huyện Cái Bè.
Đang chạy trên đường.
Thuộc xã Mỹ Hội, huyện Cái Bè.
Tại đây, nhóm của Thái dùng hung khí.
Khiến anh Đông đứt gân hai ngón tay.
Tấn công khiến anh Hảo bị thương ở ngực.
Hông, đùi và mông.
Tối 17 tháng 5.
Công an thành phố Hạ Long, Quảng Ninh.
Đã phối hợp với phòng cảnh sát.
Điều tra tội phạm về ma túy pc bốn.
Công an Quảng Ninh.
Kiểm tra hành chính quán bar Bistro Fallback Club.
Ở đường Kỳ Quan, bãi biển Bãi Cháy.
Tại thời điểm kiểm tra.
Tổ công tác phát hiện tại bàn C5.
Của quán có hai khách.
Đang cầm hai quả bóng màu đen.
Hút khí nghi là N2O.
Thường được gọi là khí cười.
Kiểm tra tại khu vực quầy thu ngân.
Đặt dưới sân khấu của quán.
Tổ công tác phát hiện ba bình khí nén.
có gắn van xả, nghi bên trong chứa khí N2O.
Làm việc với tổ công tác.
Anh Lý Quốc Đạt, 33 tuổi.
Quản lý của quán cho biết.
Những quả bóng tổ công tác phát hiện khách sử dụng.
Là bóng cười.
Bóng cười được quán bar trên bán cho khách.
Với giá 158.000 đồng trên quả.
Nhưng lại được thể hiện trên biên lai thanh toán cho khách.
Là hoa quả khô.
Tại thời điểm kiểm tra, anh Đạt không xuất trình.
Được hóa đơn, chứng từ của bà Bình.
Nghi chứa khí N2O nói trên.
Được biết, chủ quán bar Bistro.
Foundbake Club là anh Tuấn Đạt.
Tuổi, ở phường Bãi Cháy, thành phố Hạ Long.
Thời điểm tổ công tác đến làm việc.
Anh Đạt không có mặt ở quán.
Tổ công tác đã lập biên bản sự việc.
Mời những người liên quan về trụ sở công an.
Thành phố Hạ Long để xác minh xử lý.
Theo quy định.
bốn mươi năm phút ngày mười bảy tháng năm
Theo camera hành trình của một ô tô.
Lưu thông trên đường Hoa Phượng Tím.
Thuộc khu du lịch quốc gia Hồ Tuyền Lâm.
Thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng.
Thì phía ngược lại có nhóm 5 phụ nữ.
Đang nhảy nhót trước một ô tô.
Màu đen đậu trên đường.
Chiếc ô tô màu đen trong đoạn clip mang biển số.
Lâm Đồng, dừng đậu trên phần đường lưu thông.
Trong khi có nhiều xe đang chạy.
Phía sau, phía trên đầu xe.
Có vật giống chiếc loa.
Trong khi đó, nhóm phụ nữ thì thản nhiên.
Cùng nhảy nhót phía trước đầu xe.
Clip từ camera hành trình thu hút nhiều bình luận.
Của cộng đồng mạng.
Trong đó, nhiều người cho rằng.
Việc dừng xe giữa đường để nhảy nhót.
Là cản trở giao thông và thể hiện ý thức kém.
Trong việc tham gia giao thông.
Một lãnh đạo ban quản lý khu du lịch quốc gia.
Hồ Tuyền Lâm cho biết.
Ban thường xuyên cắt cử nhân sự đi tuần tra kiểm soát.
Trên các tuyến đường thuộc quyền quản lý.
Tuy nhiên, rất khó phát hiện.
Xử lý kịp thời những trường hợp như thế này.
Vì mang tính chất bất chợt.
Trong khi đường trong khu du lịch quốc gia.
Khá dài và đèo dốc.
Ngày 18 tháng 5.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Lâm Hà.
Tỉnh Lâm Đồng đã khởi tố.
Phạm Kim Khánh, 28 tuổi.
Ngụ thị trấn Đinh Văn, huyện Lâm Hà.
Để điều tra về hành vi cố ý gây thương tích.
Và hủy hoại tài sản.
Khánh bị bắt vì có hành vi hành hung cha.
Đập phá tài sản của mẹ.
Theo điều tra ban đầu, do có mâu thuẫn.
Về tranh chấp tài sản, tối 20 tháng 1.
Khánh đến nhà cha mẹ là bà Phạm Thị Mờ.
mươi bốn tuổi ở tổ dân phố.
Riong Sre, thị trấn Đinh Văn.
Đập phá một số tài sản dưới bếp.
Nghe tiếng ồn ào, người cha đi xuống.
Thì bị Khánh cầm dao ném vào người.
Làm ông này vỡ xương khuỷu tay.
Sau đó Khánh tiếp tục cầm gạch, đá.
Ném vào nhà rồi bỏ trốn.
Ngoài đánh cha gây thương tích nặng.
Khánh còn phá hủy một số tài sản trong nhà.
Sau khi đập phá, Khánh đã trốn đến.
Xã Romen, huyện Đam Rồng.
Và bị công an Lâm Hà bắt giữ.
Ngày 18 tháng 5.
Thông tin từ Công an tp hcm cho biết.
Công an huyện Hóc Môn phối hợp.
Với phòng cảnh sát kinh tế vừa triệt phá.
Thành công một đường dây mua bán.
Vận chuyển pháo lậu quy mô lớn từ Campuchia.
Về Việt Nam tiêu thụ.
Bước đầu thu giữ hơn 600 kg pháo nổ.
Lúc 8 giờ 30 phút ngày 10 tháng
Công an huyện Hóc Môn phối hợp.
Với phòng cảnh sát kinh tế pc ba.
Bắt quả tang LTL sinh năm một nghìn chín trăm.
Hộ khẩu thường trú.
Phường 11 quận Tân Bình.
Và VVT sinh năm một nghìn chín trăm.
Hộ khẩu thường trú.
Huyện Xuyên Mộc, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Đang điều khiển xe ô tô tải.
chở theo mười một thùng các tông.
Bên trong chứa nhiều loại pháo nổ.
với tổng trọng lượng gần 620 kg.
Cùng 29 thùng các tông.
Bên trong chứa các loại loa có xuất xứ.
Từ nước ngoài đã qua sử dụng.
Không có hóa đơn chứng từ.
Khi đang đỗ trước nhà số 56 đường số 5.
ấp Tiền Lân 7, xã Bà Điểm, huyện Hóc Môn.
Để chuẩn bị giao cho khách.
Căn cứ lời khai của L và T.
Cùng tài liệu chứng cứ thu thập được.
Ngày 13 tháng 5 năm 2024.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hóc Môn.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Vận chuyển hàng cấm là pháo nổ.
Bên cạnh đó, nhận thấy.
Tính chất phức tạp của vụ án.
Công an huyện đã xác lập chuyên án để tập trung lực lượng.
Biện pháp điều tra, làm rõ các đối tượng.
Có liên quan đến đường dây vận chuyển.
Buôn bán hàng cấm là pháo nổ nói trên.
Chiều ngày 18 tháng 5, công an xã Mỹ Thái.
Lạng Giang, Bắc Giang cho biết.
Trên địa bàn xã vừa phát hiện một người đàn ông.
Tử vong ở dưới mương nước.
Thông tin ban đầu, sáng cùng ngày, người dân xã Mỹ Thái.
Phát hiện một người đàn ông tử vong.
Ở dưới mương nước. Sau đó một vài người.
Đã trình báo sự việc. Nhận được tin báo.
Lực lượng chức năng nhanh chóng có mặt.
Tại hiện trường để trục vớt, điều tra.
Làm rõ sự việc. Danh tính nạn nhân.
Đang được xác minh làm rõ. Hiện lực lượng.
Chức năng đang tiếp tục điều tra xác minh.
Sáng 19 tháng 5 tại thành phố Phú Quốc.
Ủy ban nhân dân tỉnh Kiên Giang.
Long trọng tổ chức lễ khánh thành tượng đài Bác Hồ.
Và quảng trường Hồ Chí Minh.
Tham dự buổi lễ có Ủy viên Bộ Chính trị.
Trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương Nguyễn Trọng Nghĩa.
Nguyên Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Tấn Dũng.
Nguyên Thường trực Ban Bí thư Lê Hồng Anh.
Nguyên Thường trực Ban Bí thư Trần Quốc Vượng.
Cùng lãnh đạo các bộ ngành trung ương.
Và địa phương.
Tượng đài Bác Hồ và quảng trường Hồ Chí Minh.
Tọa lạc tại phường Dương Đông, thành phố Phú Quốc.
Với tổng diện tích 7,45 hectare.
Theo lãnh đạo tỉnh Kiên Giang.
Công trình có ý nghĩa chính trị văn hóa.
Và lịch sử sâu sắc, đặc biệt là nơi tôn vinh.
Công lao to lớn của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Người đã được UNESCO vinh danh.
Là anh hùng giải phóng dân tộc.
Danh nhân văn hóa thế giới.
Đối với miền Nam, Bác Hồ luôn có tình cảm.
Yêu thương đặc biệt sâu nặng.
Trong trái tim người luôn có một miền Nam.
Thành đồng Tổ quốc, đi trước về sau.
Từ ý nghĩa đó, tỉnh Kiên Giang.
Đã đề xuất với Bộ Chính trị, Ban Bí thư.
Và các cơ quan trung ương.
Chọn miền Nam trong trái tim tôi.
Làm chủ đề cho công trình tượng đài Bác Hồ.
Và phù điêu tại Phú Quốc.
Tượng đài Bác Hồ được thể hiện bằng.
Ngôn ngữ điêu khắc tập trung diễn tả.
Khắc họa hình tượng vị lãnh tụ vĩ đại.
Anh hùng dân tộc, danh nhân văn hóa thế giới.
Với sự giản dị, chan hòa, gần gũi.
Tượng Bác đặt tay phải.
Lên ngực trái, thể hiện ý nghĩa.
Tình cảm sâu nặng của Bác Hồ.
Dành cho đồng bào miền Nam qua câu nói.
Miền Nam trong trái tim tôi.
Quảng trường nơi đặt tượng đài Bác Hồ.
Với quy mô 7,45 hectare.
Tại khu vực trung tâm đô thị.
Thương mại dịch vụ, cảng biển hành khách quốc tế.
Khu hành chính tập trung mới.
Của thành phố Phú Quốc, nơi sinh hoạt.
Vui chơi, giải trí của người dân trên đảo.
Tượng đài Bác được đúc.
Bằng hợp kim đồng, tổng chiều cao 20.
m, trong đó thân tượng cao
m, đế tượng cao 0,3 m.
Và bệ tượng cao 2,4 mét.
Phía sau lưng tượng đài.
Là bức phù điêu hai mặt, chạm nổi.
Dài 63 m, nơi cao nhất 10.
M, nằm trên bệ cao
M. Phù điêu gồm 484.
bốn trăm tám mươi bốn tầm đá trắng ghép lại với nhau
Bên cạnh đó, kết hợp với.
Đền thờ, nhà trưng bày về Chủ tịch.
Hồ Chí Minh, nhà đón tiếp, sân quảng trường.
Và nhiều hạng mục khác tạo thành.
Một quần thể công trình có ý nghĩa chính trị.
Văn hóa to lớn và sâu sắc, mang.
Tầm quốc gia và quốc tế.
Mới đây, cả Sapa và Hạ Long của Việt Nam.
Đều đã góp mặt trong danh sách.
Điểm du lịch tăng trưởng nhanh nhất châu Á.
Theo trang hướng dẫn du lịch nổi tiếng thế giới.
TripAdvisor. Đứng đầu.
Danh sách là Tokyo của Nhật Bản.
Tiếp theo là Seoul của Hàn Quốc.
Đảo Palawan ở Philippines, một thị trấn.
Ven biển thơ mộng với những vách đá vôi.
Đầm phá màu ngọc lam.
Cùng với những bãi biển nhỏ và thân mật.
Đứng ở vị trí thứ tư.
Cụ thể, thị trấn Sapa đứng thứ 5.
Trong khi Vịnh Hạ Long đứng thứ ba.
Trong danh sách 5 điểm đến châu Á.
Được du khách yêu thích nhất hiện nay.
Được biết đến với những thửa ruộng bậc thang.
Bên sườn núi, những ngôi làng thơ mộng.
Nằm rải rác cùng khung cảnh núi non.
Và những thác nước thanh bình.
Sapa được ví như vùng đất chỉ có.
Trong những câu chuyện cổ tích.
Bên cạnh đó, Sapa còn thu hút du khách.
Bởi văn hóa địa phương đa dạng.
Du khách tới đây có cơ hội chiêm ngưỡng những lễ hội.
Và truyền thống của người dân địa phương.
Theo TripAdvisor, điều này.
Mang lại cái nhìn sâu sắc về lối sống.
Của người Việt. Trong khi đó.
Vịnh Hạ Long được cho là điểm đến hoàn hảo.
Cho những ai muốn chiêm ngưỡng vẻ đẹp tuyệt đẹp.
Của biển châu Á mà không phải.
Chịu đựng đám đông hỗn loạn.
Tối 18 tháng 5.
Tại quảng trường 8 tháng 5.
Trung tâm hành chính huyện Mộc Châu.
Tỉnh Sơn La long trọng tổ chức lễ công bố.
Quyết định công nhận khu du lịch quốc gia.
Mộc Châu. Khu du lịch Mộc Châu.
Được công nhận là khu du lịch quốc gia.
tại quyết định số một nghìn bảy mươi bảy
Ngày 22 tháng 4 năm 2024.
Của Bộ trưởng Bộ Văn hóa.
Thể thao và Du lịch. Tại buổi lễ,
Thứ trưởng Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Hồ An Phong đã trao quyết định.
Công nhận khu du lịch quốc gia Mộc Châu.
Cho lãnh đạo hai huyện Mộc Châu.
Và Vân Hồ. Phát biểu.
Tại lễ công bố, Phó Chủ tịch Thường trực.
Ủy ban nhân dân tỉnh Sơn La Tráng Thị Xuân.
Nhấn mạnh để khu du lịch quốc gia.
Mộc Châu ngày càng phát triển.
Xứng tầm với khu du lịch quốc gia.
Khẳng định vị thế trên bản đồ du lịch Việt Nam.
Và thế giới, tỉnh Sơn La.
Sẽ tiếp tục tập trung nguồn lực đầu tư.
Hạ tầng, cơ sở vật chất kỹ thuật.
Dịch vụ du lịch, hoàn thiện nâng cao.
Các tiêu chí đã đạt được.
Của khu du lịch quốc gia. Đồng thời.
Đẩy mạnh chuyển đổi số, phát triển.
Ứng dụng du lịch thông minh, tăng cường.
Các hoạt động xúc tiến, quảng bá, phát huy.
Thương hiệu du lịch, điểm đến thiên nhiên.
Khu vực hàng đầu thế giới, phát triển.
Khu vực du lịch quốc gia Mộc Châu.
Phù hợp với chiến lược phát triển du lịch Việt Nam.
Trở thành một trong những khu du lịch hàng đầu.
Của vùng Trung Du và miền núi Bắc Bộ.
Và trở thành một trong những khu du lịch.
Quốc gia trọng điểm của cả nước.
Thưa quý vị.
Lễ hội Sen Hà Nội năm 2024.
Dự kiến được tổ chức.
Trong 5 ngày của tháng 7.
Tại không gian văn hóa sáng tạo quận Tây Hồ.
Sự kiện lần đầu được tổ chức.
Sẽ gồm nhiều hoạt động quảng bá.
Giới thiệu, tôn vinh nghề trồng sen.
Các sản phẩm từ sen.
Lễ hội sen Hà Nội năm 2024.
Do Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Hà Nội.
Ủy ban nhân dân quận Tây Hồ.
Và Liên hiệp các tổ chức hữu nghị thành phố.
Sẽ diễn ra vào tháng 7 năm 2024.
Tại không gian văn hóa sáng tạo quận Tây Hồ.
Tại lễ hội sen Hà Nội.
Dự kiến sẽ có nhiều hoạt động đặc sắc.
Sự kiện đầu tiên là khai mạc hội chợ.
Ô cốp Sen Hà Nội.
Trong đó bao gồm các nội dung như.
Khánh thành trung tâm giới thiệu và bán sản phẩm.
Ô Cốp, quận Tây Hồ.
Khai mạc triển lãm ảnh với chủ đề.
Xen trong đời sống văn hóa Việt.
Cũng tại lễ khai mạc hội chợ ô cốp Sen Hà Nội.
Ban tổ chức sẽ tiến hành tôn vinh.
Các nghệ nhân, thợ giỏi, người gìn giữ.
Phát triển nghề trồng sen.
Gắn với phát triển du lịch nông nghiệp.
Trải nghiệm và quảng bá sản phẩm.
Địa phương, trao thưởng cho các đơn vị.
Có sản phẩm sen tiêu biểu.
Trong khuôn khổ lễ hội sen Hà Nội.
Năm 2024, lễ đón nhận.
Di sản văn hóa phi vật thể cấp quốc gia.
Nghề ướp trà sen Tây Hồ.
Cũng sẽ được tổ chức. Cùng với đó.
Là nhiều hoạt động bên lề khác như.
Diễu hành đường phố với chủ đề sắc sen.
Tổ chức đêm nhạc, thờ.
Và cuộc thi ảnh chụp cùng hoa sen.
Trước đó từ tháng 3.
Sen Hồ Tây hay gọi là sen.
Bách Diệp được trồng thí điểm.
Tại bốn hồ nhỏ quanh Hồ Tây.
Với diện tích khoảng 7,5 hectare.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội cho biết.
Những ngày gần đây, có thông tin lan truyền.
Liên quan đến kết quả thực hiện năm 2023.
Của công ty trách nhiệm hữu hạn.
Một thành viên đường sắt đô thị Hà Nội.
Đơn vị vận hành tuyến đường sắt đô thị.
Hiện Sở Giao thông Vận tải Hà Nội.
Vừa có văn bản yêu cầu các đơn vị.
Làm rõ thông tin trên.
Cụ thể, kết thúc năm 2023.
Lãi sau thuế của tuyến đường sắt đô thị này.
Đạt hơn 13,1 tỷ đồng.
Tăng gấp gần 6 lần so với năm 2022.
Và là năm thứ hai liên tiếp.
Công ty có lợi nhuận dương trở lại.
Sau nhiều năm chịu lỗ.
Liên quan đến việc này, Sở Giao thông Vận tải.
Đề nghị công ty trách nhiệm hữu hạn MTV.
Đường sắt Đô thị Hà Nội khẩn trương.
Tổ chức rà soát, kiểm tra, làm rõ.
Các thông tin đã được các cơ quan thông tấn.
Báo chí phản ánh như đã nêu trên.
Có báo cáo kết quả về Sở Giao thông Vận tải.
Để phối hợp theo dõi tiến độ.
Xong trước ngày 22 tháng 5.
Trước đó, tại báo cáo tài chính kiểm toán 2022.
Công bố mới đây, công ty trách nhiệm.
Hữu hạn MTV Đường sắt Đô thị Hà Nội.
Hà Nội Metro cho biết doanh thu thuần.
Cả năm đạt 515,26 tỷ đồng.
Tăng gần 7% so với năm 2022.
Tuy nhiên, trong cơ cấu doanh thu.
Nguồn thu từ cung cấp dịch vụ.
Tức bán vé chỉ chiếm.
Tỷ đồng, còn lại 441 tỷ đồng.
Từ trợ giá, trong khi.
Giá vốn hàng bán tiếp tục tăng 8.
Lên tới 507 tỷ đồng cả năm 2023.
Việc trợ giá của thành phố Hà Nội.
Đã bù đắp phần thiếu hụt do doanh thu.
Thực tế từ bán không đảm bảo chi phí.
Đồng thời còn giúp Hà Nội Metro.
Có lợi nhuận gộp 7,8 tỷ đồng.
Công ty có biên lãi gộp lùi.
Về khoảng 1,5.
Báo cáo tài chính cũng cho biết.
Tại thời điểm cuối năm 2023.
Công ty có tổng số 745 người lao động.
Tăng 78 người sau một năm.
Đây là số lao động chủ yếu vận hành.
Tuyến đường sắt Cát Linh Hà Đông.
Cần lượng lớn nhân sự để vận hành.
Chi phí nhân viên năm 2023.
Đạt 11,77 tỷ đồng.
Tăng gần 23% so với năm trước.
Ngoài ra phần chi phí nhân công.
Được hạch toán trong giá vốn hàng bán.
Là 99,1 tỷ đồng năm 2023.
Tăng gần 10%.
Bù lại, doanh thu hoạt động tài chính.
Tăng mạnh gấp 12,7 lần.
Lên gần 26,6 tỷ đồng.
Toàn bộ đều đến từ lãi tiền gửi.
Khi công ty đang có hơn 685 tỷ đồng.
Nhàn rỗi trong ngân hàng.
Trong khi đó, Hà Nội Metro cắt giảm.
Được toàn bộ chi phí lãi vay.
Nên không ghi nhận chi phí tài chính trong kỳ.
Tổng lại, doanh nghiệp này lãi sau thuế.
Hơn 13 tỷ đồng, tăng năm trăm.
Gần 6 lần so với năm 2022.
Và vượt gấp đôi kế hoạch đề ra.
Đây là năm thứ hai liên tiếp.
Công ty có lợi nhuận dương.
Sau chuỗi 7 năm chịu lỗ.
Trong năm 2024, Hà Nội Metro đặt mục tiêu.
Doanh thu 529 tỷ đồng.
Lợi nhuận trước thuế ở mức 16,7 tỷ đồng.
Lợi nhuận sau thuế ở mức 13,4 tỷ đồng.
Công ty dự kiến phục vụ gần 11 triệu lượt khách.
Với gần 81.577 lượt tàu.
Doanh thu từ hoạt động bán vé.
Đạt trên 74 tỷ đồng.
cũng trong năm hai nghìn hai mươi bốn
Ngoài tiếp tục duy trì vận hành.
Tuyến đường sắt Cát Linh Hà Đông.
Hà Nội Metro sẽ kiện toàn tổ chức và nhân sự.
Để vận hành tuyến nhổn ga Hà Nội.
Đoạn trên cao sẽ được đưa vào khai thác.
Trong năm nay.
Hơn 50 năm qua, một người đàn ông ở Quảng Bình.
Vẫn miệt mài với việc sưu tầm tư liệu.
Về vị cha già dân tộc.
Việc sưu tầm, bảo quản có nhiều khó khăn.
Nhưng người đàn ông ấy luôn tìm cách khắc phục.
Để có một gia tài đồ sộ.
Trong căn nhà ấm cúng, ngồi đón.
Những đợt gió đầu hè mát rượi.
Từ dòng sông Gianh, ông Nguyễn Đình Phong.
Sinh năm 1944.
Chú thôn Tân An, xã Quảng Thanh.
Huyện Quảng Trạch, Quảng Bình đang tỉ mẩn.
Lau những bức hình, mảnh báo, bài viết.
Về Bác Hồ mà ông sưu tầm hàng chục năm nay.
Ông Phong nổi tiếng từ lâu.
Ở địa phương với kho báu tư liệu về Bác.
Nhiều năm nay, một số dịp lễ.
Nhiều người tìm đến ông Phong với mong muốn.
Được tìm hiểu về tư liệu này.
Vậy nên những ngày cận kề sinh nhật Bác.
Ông Phong lại cẩn thận sắp xếp.
Trưng bày tranh ảnh, sách báo ra để tiện giới thiệu.
Di chứng của vết thương chiến tranh.
Khiến đôi tai của ông Phong gần như.
Không còn nghe thấy gì.
Những câu hỏi được viết trên giấy đưa cho ông đọc.
Sau đó ông trả lời bằng giọng chậm rãi.
Trên bàn trà, ông Phong cho biết.
Từng làm công nhân của tập đoàn.
Sản xuất miền Nam, nay là công ty.
Cổ phần Lệ Ninh. Đầu năm 1962, ông được cử.
Ra Hà Nam tham gia khóa học lái máy kéo nông nghiệp.
Cũng chính năm đó.
Hợp tác xã Dịch vụ Nông nghiệp Đại Phong.
Xã Phong Thủy, huyện Lệ Thủy.
Vinh dự được Bác Hồ tặng chiếc máy cày.
Đây cũng là chiếc máy cày đầu tiên của tỉnh Quảng Bình.
Khi hoàn thành lớp học.
Ông Phong là một trong những người đầu tiên.
Được lái chiếc máy cày bác tặng.
Thực sự tự hào cộng với nhiệt huyết của tuổi trẻ.
Và tinh thần lao động hăng say.
Công nhân Phong đạt danh hiệu kiện tướng cày.
Nhiều năm liên tục.
Khi đang cày ruộng gần một trận địa pháo cao xạ.
Bị máy bay địch đánh trúng.
Máy cày lật nhào, ông bị thương.
Đặc biệt nặng ở hai tai.
Sau khi điều trị, ông nghỉ mất sức lao động.
Và về quê sinh sống.
Sau khi ông Phong bị nạn không lâu.
Thì nhân dân ta nhận tin Bác Hồ mất.
Biết được tin này qua thông tin trên báo.
Đau xót trước sự ra đi của vị cha già dân tộc.
Ông Phong mong muốn làm điều gì đó.
Để cảm nhận việc Bác còn sống mãi cùng non sông.
Vậy là ông bắt đầu hành trình.
Sưu tầm nhiều sách báo, tư liệu.
Có nội dung nói về Bác.
Và hình ảnh của người.
Ông cho biết để có những tư liệu.
Trong giai đoạn đất nước.
Gia cảnh còn khó khăn.
Việc sản xuất sách báo còn hạn chế.
Ông phải tìm tòi rất nhiều.
Ông đọc rất nhiều sách báo.
Chỉ cần có mẩu tin nào có ảnh.
Thông tin về Bác là ông tìm cách cất giữ.
Với một số sách báo quý.
Ông phải đi xin hoặc thậm chí bỏ tiền túi để mua.
Sau một thời gian sưu tầm.
Nhiều người quen biết nên cũng tặng ông một số tư liệu.
Việc sưu tầm đã khó khăn.
Nhưng công tác sắp xếp, bảo quản.
Cũng cần sự công phu tỉ mẩn.
Hàng chục năm về trước.
Chất liệu giấy mực chưa được tốt như bây giờ.
Nên ông Phong phải bọc những tư liệu.
Trong giấy vải để chống ẩm mối mọt.
Đặc biệt ở ven bờ danh.
Mỗi mùa lũ về, nước ngập nhà dân.
Nhiều tài sản bị cuốn đi.
Phải khó khăn lắm mới giữ được kho báu này nguyên vẹn.
Hiện đời sống gia đình bớt khó khăn.
Ông Phong thực hiện ép plastic.
Những mảnh báo, bức hình.
Rồi cẩn thận khâu vào những mảnh vải.
Dài gần 10 mét, rộng 1,4 mét.
Hơn 50 năm miệt mài.
Ông Phong tìm kiếm và sưu tầm được.
Hơn 3.000 bức ảnh, bài báo.
Tư liệu quý về Bác Hồ qua các thời kỳ.
Bên cạnh đó, nhiều bài viết.
Tư liệu quý về lịch sử của quê hương.
và dân tộc cũng được ông sưu tầm.
Cất giữ cẩn thận.
Việc sưu tầm ấy vẫn được ông tiếp tục.
Để kho báu ngày càng đồ sộ.
Không chỉ sưu tầm để bảo quản.
Ông Phong còn là người đưa những tư liệu.
Về Bác đến với cán bộ, nhân dân.
Học sinh trong và ngoài địa phương.
Nhiều cuộc triển lãm được tổ chức.
Một số giáo viên môn lịch sử xin mượn.
Tư liệu này để thực hiện công tác giảng dạy.
Giúp học sinh hiểu thêm về vị cha già dân tộc.
Vừa qua, Miss World Việt Nam.
Chính thức công bố lịch trình tổ chức.
Mùa giải mới. Theo đó.
Sân chơi này tái khởi động vào năm 2025.
Và đêm chung kết sẽ diễn ra.
Vào tháng 4 trong cùng năm.
Theo đó, Hoa hậu Ý Nhi cùng.
Hai Á hậu Đào Hiền, Minh Kiên.
Sẽ được kéo dài thêm nhiệm kỳ.
Dựa trên một số thông tin được cập nhật.
Trên các diễn đàn nhan sắc quốc tế.
Mùa giải mới của cuộc thi mẹ Miss World.
Sẽ diễn ra vào thời điểm tháng 2.
đến tháng ba năm hai nghìn hai mươi năm
Với mốc thời gian tổ chức này.
Hoa hậu Ý Nhi hoàn toàn có thể đảm bảo đầy đủ lịch trình.
Sau khi chinh chiến quốc tế.
Nàng hậu Bình Định sẽ trở về quê nhà để final walk.
Khép lại nhiệm kỳ.
Cách đây không lâu.
Hoa hậu Ý Nhi được bổ nhiệm trở thành.
Đại diện Việt Nam chinh chiến Miss World 2025.
Thông tin này gây ra không ít luồng.
Tranh cãi đa chiều.
Ngoài những ý kiến bày tỏ sự đồng tình ủng hộ.
Nhiều người bày tỏ sự thất vọng khi Hoa hậu Ý Nhi.
Được trao suất thi quốc tế quá sớm.
Chỉ sau ít tháng vừa vướng scandal.
Phát ngôn vạ miệng gây rúng động mạng xã hội.
Xoay quanh top 3 Miss World Việt Nam 2023.
hai nghìn hai mươi ba á hậu minh kiên
Hiện đang có nhiệm kỳ đương nhiệm nổi bật.
Hơn hẳn Hoa hậu Ý Nhi và Á hậu Đào Hiền.
Đương kim Miss World Việt Nam.
Hiện đang trong quá trình du học tại Úc.
Kéo dài trong 2 năm. Á hậu Đào Hiền.
Cũng chẳng sôi nổi là bao, cô im hơi.
Lặng tiếng giữa làng giải trí.
Kể từ khi đạt được danh hiệu cao quý.
Thông tin này cũng đã khép lại chương trình ngày hôm nay của chúng tôi.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Xin chào và hẹn gặp lại.